Ngày 5 tháng 7 tại Tuyên Quang, hòa trong không khí ngày hội hiến máu tình nguyện trên cả nước.
Ban tổ chức chương trình Hành trình đỏ quốc gia phối hợp với Ban vận động hiến máu tình nguyện.
Tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức ngày hội hiến máu Giọt hồng xứ Tuyên năm 2015.
Ngay từ sáng sớm, đông đảo cán bộ đoàn viên thanh niên đã có mặt tại Trung tâm Thanh thiếu niên.
Tỉnh Tuyên Quang để đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện.
Tại Tuyên Quang, ban tổ chức chương trình Hành trình đỏ năm nay dự kiến sẽ tiếp nhận được hơn 500 đơn vị máu.
Chương trình Hành trình đỏ tại Tuyên Quang là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Thông qua các hoạt động tuyên truyền, góp phần làm thay đổi hành vi của cộng đồng trong việc hiến máu cứu người.
Thông qua các hoạt động tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng.
Tại chương trình, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã trao bằng khen cho 4 tập thể, 5 cá nhân.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Tuyên Quang đã tặng giấy khen cho 3 tập thể, 14 cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào hiến máu tình nguyện.